Trong khuôn khổ triển khai chương trình trọng điểm cấp quốc gia về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Bộ Khoa học và Công nghệ vừa tổ chức hội thảo khoa học kết hợp của giải mã gen và trí tuệ nhân tạo.
Một cách tiếp cận mới trong chăm sóc sức khỏe nhằm mục đích giới thiệu một xu hướng mới.
Về ứng dụng trí tuệ nhân tạo và giải mã gen trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Hội thảo có sự góp mặt của nhiều diễn giả thuộc các lĩnh vực di truyền học, công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Kinh tế đến từ Hoa Kỳ. Tại hội thảo, các diễn giả đã trình bày những nội dung liên quan đến khoa học di truyền.
Và ứng dụng của trí tuệ nhân tạo trong giải mã gen ở các nước phát triển và hiệu quả vượt bậc của chúng.
Cho việc chăm sóc sức khỏe. Ngoài ra, vai trò của giải mã gen không chỉ là một dịch vụ.
Mà còn cung cấp dữ liệu phục vụ cho các nghiên cứu, hỗ trợ trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe.
Giáo dục, thể chất, dinh dưỡng trong tương lai và đề xuất ý tưởng xây dựng trung tâm giải mã gen.
Của châu Á tại Việt Nam cũng được các chuyên gia thảo luận sôi nổi tại hội thảo.